Thưa quý vị, trong đêm nay, rãnh áp thấp trục Tây Bắc Đông Nam tiếp tục chi phối thời tiết miền Bắc.
Khiến cho Bắc Bộ vẫn còn nhiều mây, ở khu vực vùng núi phía Bắc vẫn còn có mưa rải rác.
Đến chiều và tối mai, rãnh áp thấp này sẽ hoạt động mạnh hơn, lượng ẩm mà nó mang tới Bắc Bộ cũng nhiều hơn.
Nên cả Bắc Bộ đồng loạt có mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong đó ở khu vực Trung Du và vùng núi Bắc Bộ sẽ còn có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt trong ngày mai ở Bắc Bộ hầu hết vẫn thấp dưới mức 35 độ.
Thậm chí ở khu vực vùng núi và Trung Du, nhiệt độ chỉ từ 32 cho đến 33 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ từ 33 cho đến 35 độ.
Các tỉnh miền Trung cũng được hưởng lợi từ rãnh áp thấp này.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, miền Trung chỉ còn có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Ngày mai do cường độ nắng không mạnh nên nhiệt độ ở miền Trung không quá cao, phổ biến từ 33 cho đến 35 độ.
Nóng cũng chỉ tạm thời xuất hiện cục bộ một vài nơi ở khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Với các tỉnh thành phía Nam trong đêm nay, ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Sang ngày mai, khoảng thời gian từ sáng cho đến đầu giờ.
Chiều, trên cả hai khu vực đều có nắng mà nhiệt độ cao nhất cho ngày mai ở Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ, còn ở Nam Bộ nhiệt độ từ 32 đến 35 độ.
Tuy nhiên, đến chiều và tối mai hai khu vực này sẽ có mưa nhưng ở mức giải rác.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa, gió hướng nam mạnh ở mức cấp 5.
Còn ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và cả Vịnh Thái Lan.
Gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5, có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.